Kính thưa quý vị, liên quan đến vấn đề thu phí điều trị Covid-19 tại các cơ sở y tế tư nhân.
Mới đây thì Sở Y tế Tp Hcm cho biết đã yêu cầu các cơ sở y tế tư nhân không được từ chối.
Người mắc Covid-19 đến khám bệnh và không được thu phí điều trị Covid-19 của bệnh nhân.
Theo đó, tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19 tại tp hcm.
Chiều ngày 11 tháng 10, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết đã ra văn bản hướng dẫn cơ chế tài chính.
Cho cơ sở y tế tư nhân về việc thu phí điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Ngân sách nhà nước chi trả chi phí điều trị covid mười chín như tiền giường, dịch vụ kỹ thuật, thuốc, máu, dịch truyền.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, các cơ sở y tế, bệnh viện không được thu thêm tiền của bệnh nhân.
Đồng thời, cơ sở y tế tư nhân phải tổ chức khám bệnh cho người mắc covid mười chín theo đúng quy định.
Không được từ chối hoặc yêu cầu người bệnh ký cam kết chi trả chi phí điều trị covid mười chín.
Chi phí tiện ích tăng thêm ngoài quy định thì được thu thêm theo thỏa thuận.
Giữa bệnh viện với người bệnh nhưng phải đúng với mức giá mà bệnh viện đã kê khai với Sở Y tế.